Thưa quý vị, Thượng úy Đàm Đình Bóp, cán bộ công an xã Ia Cờ Tun, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk.
Bị trọng thương trong vụ nhóm khủng bố tấn công vào trụ sở.
Ủy ban nhân dân xã vào rạng sáng ngày 11 tháng 6 đã được chuyển vào bệnh viện Chợ Rẫy.
Thành phố Hồ Chí Minh để tiếp tục điều trị.
Khi nhập viện, các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy đã nhanh chóng tiếp nhận thăm khám, hội chẩn ngay trong đêm.
Và Thượng úy Đàm Đình Bốt đang được chăm sóc tại khoa ngoại tiêu hóa của bệnh viện.
Thượng úy Đàm Đình Bốt và đại úy Lê Kiên Cường là hai cán bộ công an xã Ea Cơ Tư.
Bị nhát đối tượng tấn công gây trọng thương vào rạng sáng 11 tháng 6.
Vào thời điểm nhập viện cấp cứu, Thượng úy Đàm Đình Bốt bị thương trong tình trạng nguy kịch đến tính mạng.
Tuy nhiên, được sự chăm sóc tận tình của các bác sĩ, trải qua hai lần phẫu thuật.
Đến nay sức khỏe đã dần ổn định.